Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay mùng 3 tháng 8, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm kiểm tra công tác đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tại trại giam Xuân Lộc, Bộ Công an.
Trong số gần 2.700 hồ sơ đặc xá đủ điều kiện để xét đặc xá trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới, trại giam Xuân Lộc có 55 hồ sơ.
Theo ban giám thị trại giam Xuân Lộc, việc xét duyệt hồ sơ được tổ chức thực hiện công khai, minh bạch, đúng quy định của pháp luật và đã được các tổ thẩm định liên ngành trung ương, Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp đến trực tiếp rà soát và kiểm tra.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước đề nghị từ nay đến ngày 2 tháng 9, các trại giam, tạm giam và cơ sở giáo dưỡng trên cả nước cần rà soát lại để đảm bảo không bỏ sót những phạm nhân có đủ điều kiện và tuyệt đối không để lọt những người không đủ điều kiện, tiêu chuẩn được xét đặc xá lần này.
Đồng thời, yêu cầu Hội đồng tư vấn đặc xá thực hiện nghiêm pháp luật về đặc xá, không được phép để xảy ra bất cứ sai sót hay hành vi tiêu cực nào. Nếu có phản ánh nào phải xem xét kỹ để không làm ảnh hưởng đến ý nghĩa nhân văn và chủ trương lớn này của Đảng, Nhà nước.
Các địa phương tiếp nhận người đặc xá, thực hiện ngay việc cấp lại căn cước công dân cho họ, bố trí công ăn việc làm hướng nghiệp cho người được đặc xá để tái hòa nhập cộng đồng và hạn chế tái phạm.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đã trồng cây lưu niệm tại trại giam Xuân Lộc và trực tiếp đi thăm, kiểm tra bếp ăn, nơi chấp hành án phạt tù của phạm nhân.
Liên quan đến vụ ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội hy sinh trong quá trình chữa cháy, vào ngày hôm qua mùng 2 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm động viên thân nhân gia đình ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hy sinh.
Chia buồn với gia đình Thượng tá Đặng Anh Quân, Bộ trưởng Tô Lâm xúc động chia sẻ. Hy sinh giữa thời bình, Thượng tá Đặng Anh Quân và đồng đội là tấm gương rất tiêu biểu, thể hiện tinh thần chiến đấu anh dũng, không ngại hiểm nguy gian khó của lực lượng công an nhân dân để bảo vệ tính mạng nhân dân, đặt sự an toàn của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Ngay khi nhận tin, lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã truy tặng huân chương chiến công hạng nhất đối với ba cán bộ chiến sĩ dũng cảm hy sinh khi chữa cháy.
Điều này cho thấy sự quan tâm, ghi nhận rất lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu của các cán bộ chiến sĩ.
Bằng tình cảm, trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sẽ tiếp tục quan tâm, chăm lo, thực hiện các chính sách đối với gia đình các đồng chí hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Dặn dò con trai của Thượng tá Đặng Anh Quân, đồng chí Bộ trưởng mong muốn hai em tiếp tục thay bố trở thành chỗ dựa cho gia đình, động viên bà, động viên mẹ, noi gương bố, học tập tốt, phát huy truyền thống đáng tự hào của gia đình.
Chia sẻ với mất mát và nỗi đau của gia đình Thượng úy Đỗ Đức Việt, đồng chí Bộ trưởng cũng cho biết, quan điểm xuyên suốt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an là đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trong khi làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh anh dũng của Thượng úy Đỗ Đức Việt một lần nữa khẳng định tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Mặc dù là cán bộ trẻ, nhưng Thượng úy Đỗ Đức Việt đã chiến đấu rất dũng cảm khi nhận nhiệm vụ. Trước khi hy sinh, đã cùng đồng đội cứu được 8 người ra khỏi đám cháy.
Là mất mát rất lớn nhưng đáng tự hào khi đồng chí đã hy sinh vì nhân dân, thực sự xứng đáng là một người cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Trong ba chiến sĩ hy sinh, hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc là người trẻ tuổi nhất, hy sinh khi vừa tròn 19 tuổi.
Động viên thân nhân gia đình hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, đồng chí Bộ trưởng cho biết, lực lượng công an nhân dân, đồng đội của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc sẽ tiếp tục chăm lo cho gia đình.
Tấm gương chiến đấu dũng cảm của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc cùng các đồng chí, đồng đội, các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã để lại trong lòng nhân dân sự tin yêu lớn lao.
Các đồng chí hy sinh là mất mát rất lớn đối với gia đình, đối với lực lượng công an.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân không bao giờ quản ngại.
Sự hy sinh quả cảm trong quá trình chữa cháy và cứu hộ.
Cứu nạn của ba chiến sĩ là mất mát lớn của lực lượng công an nhân dân, để lại nhiều tiếc thương cho cộng đồng xã hội.
Cũng trong ngày 2 tháng 8, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công cho ba liệt sĩ thuộc Bộ Công an đã hy sinh vào ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ba liệt sĩ được cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm.
Liệt sĩ Đặng Anh Quân.
Thượng tá Công an Nhân dân.
Đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Liệt sĩ Đỗ Đức Việt.
Thượng úy Công an Nhân dân.
Cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Liệt sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Hạ sĩ Công an Nhân dân.
Chiến sĩ nghĩa vụ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Vâng, 8 người được cứu sống trong vụ cháy tại quán karaoke trên phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Là 8 gia đình được đoàn viên.
Nhưng ba chiến sĩ công an hy sinh trong vụ cháy thì đã không bao giờ trở về với đồng đội và người thân được nữa.
Trong số các cán bộ chiến sĩ đã hy sinh ấy có Thượng tá Đặng Anh Quân.
Người đội trưởng gương mẫu tận tụy trong công việc, người con hiếu thảo, người cha mẫu mực trong gia đình.
Và đến ngày hôm nay, người thân và đồng đội vẫn chưa thể tin và quen với sự thiếu vắng này.
Căn phòng làm việc của đồng chí Đặng Anh Quân.
Mọi thứ đều được giữ nguyên vẹn.
Đây là chiếc áo anh mới thay ra, còn đây là nơi anh vẫn thường nghỉ giữa mỗi ca trực.
Sự vắng bóng của anh.
Trong căn phòng này là điều mà đồng đội chưa kịp làm quen.
Chưa thể tin được là mình mất đi đồng chí đồng đội.
Mới hôm qua thật sự là anh em vẫn còn đi chữa cháy, vẫn còn ngồi ăn cơm với nhau.
Nay cũng.

Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy có 50 cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí Đặng Anh Quân mới nhận nhiệm vụ đội trưởng tại đơn vị này chưa đầy một năm.
Nhưng bản thân anh đã có kinh nghiệm hơn 20 năm công tác.
Người đội trưởng ấy luôn là người anh hiền lành, người đồng chí hết lòng trong công việc.
Cũng bởi lẽ đó mà khi mất đi những người anh em trong đơn vị, hẳn ai cũng thương xót. Sự hy sinh của đồng chí đem đến tổn thất.
đồng chí đảng anh quân
đồng chí đảng anh quân
Trường đám cháy vào buổi chiều định mệnh ngày 1 tháng 8, đồng chí Đặng Anh Quân đã trực tiếp chỉ huy.
Cán bộ chiến sĩ tổ chức trinh sát, tìm kiếm người bị nạn và triển khai đội hình tổ chức.
Chữa cháy. Khi ngã xuống, đồng chí Đặng Anh Quân để lại người mẹ già, vợ và hai con.
Tôi cũng như là anh em trong cán bộ chiến sĩ luôn coi nhau như người anh người em trong gia đình.
Nên là nỗi đau của đồng chí đồng đội trong đơn quan cơ quan cũng như là trong lực lượng là rất.
Đau đớn, không có cái lời lời nào để tả xiết được. Thực sự là rất ứa nhiều nước mắt.
Khi chiến đấu với giặc lửa, đồng chí Đặng Anh Quân cùng đồng đội đã không chùn bước.
Khi lao mình vào đám cháy, họ để lại mọi lo lắng, đắn đo. Và khi quyết lao vào biển lửa, họ đã chấp nhận cả những.
Hy sinh. Những bản hùng ca đã được viết lên từ chính những tấm gương bình dị và cao quý ấy.
Vâng, chính họ, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vẫn hàng ngày tận tụy với công việc đầy hiểm nguy, phải đối mặt với ranh giới mong manh giữa sự sống và.
Cái chết khi thực hiện nhiệm vụ. Nhưng điều mà các đồng chí sợ không phải là sự nguy hiểm đến bản thân.
Mình mà chỉ sợ không kịp thời cứu được ai trong những vụ hỏa hoạn cháy nổ.
Vâng, thấm thía trọng trách ấy, mỗi người dân, mỗi gia đình cần phải nâng cao hơn nữa ý thức phòng chống.
Cháy nổ, đặc biệt là các công trình xây dựng, các cơ sở kinh doanh thì cần phải tuyệt đối tuân thủ.
Quy định phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho chính mình, cho mọi người.
Và để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy không phải chứng kiến những hy sinh mất mát giữa thời.
Bình như vụ việc vừa qua. Vâng, để ghi nhận và tri ân sự hy sinh to lớn của ba liệt sĩ, Đảng ủy và.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ theo nghi thức của.
Lực lượng Công an Nhân dân. Thời gian từ 13 h đến 17 h ngày 5 tháng 8 năm 2022, tức ngày 8 tháng 7.
Năm Nhâm Dần tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục với một số thông tin khác, vào sáng nay ngày 3 tháng 8 tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi.
Làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị để đánh giá toàn diện các mặt công tác từ đầu năm đến nay.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và các đại biểu đã nghe đại diện Cục Công tác Đảng và Công tác.
Chính trị Bộ Công an báo cáo tóm tắt về một số kết quả công tác từ đầu năm 2022 tới nay. Cùng.
Với đó là một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc.
Tỏ ghi nhận và đánh giá cao một số kết quả công tác Đảng và công tác chính trị trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị về một số bất cập còn tồn tại. Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, chủ động đề xuất và thực.
Hiện các giải pháp khắc phục một cách hiệu quả trong thời gian tới. Đồng tình với một số nhiệm.
Vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị tiếp tục bám sát chương trình, kế hoạch hành động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Triển khai có hiệu quả một số nhiệm vụ như tham mưu học tập, quán triệt nghị quyết Trung ương 5.
Khóa 13 của Đảng, tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch công tác Đảng.
Công tác chính trị công an nhân dân trong một số lĩnh vực, đẩy mạnh phối hợp với các đơn vị.
Trong Công an Nhân dân, tuyên truyền việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 NQTVK về đẩy mạnh.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, tiếp tục thực hiện có hiệu quả các mặt công tác Đảng.
Và công tác chính trị trong Công an Nhân dân. Còn tại Đà Nẵng, trong sáng ngày hôm nay, đoàn khảo.
Tổ biên tập xây dựng đề án tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Thành ủy thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 có ý nghĩa rất quan trọng, đưa ra đường lối tư duy mới.
Là bước đột phá về lãnh đạo của Đảng đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Để công tác khảo sát có trọng tâm trọng điểm, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu cần tập trung.
Làm rõ công tác lãnh đạo chỉ đạo, quán triệt tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết.
Làm rõ hình thức, phương pháp, quán triệt triển khai để nghị quyết đi vào cuộc sống.
Đánh giá thực chất những chuyển biến nhận thức, trách nhiệm của cấp ủy chính quyền.
Cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc so với thời gian trước.
Sau khi nghe lãnh đạo thành phố Đà Nẵng báo cáo kết quả 10 năm triển khai thực hiện nghị quyết.
Trung ương 8 khóa 11 trên địa bàn thành phố, bài học kinh nghiệm và những phương hướng, nhiệm vụ trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao tinh thần trách nhiệm cũng như nỗ lực và kết quả thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng gắn với phát triển kinh tế và đảm bảo quốc phòng an ninh.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị thành phố Đà Nẵng khắc phục một số hạn chế, khuyết điểm, khó khăn.
Trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết, đồng thời nhất trí với một số kiến nghị, đề xuất của thành phố Đà Nẵng.
Về mục tiêu, quan điểm, phương châm chỉ đạo, nhiệm vụ giải pháp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Vào sáng ngày hôm nay mùng 3 tháng 8 tại Công an tỉnh Vĩnh Phúc, cụm thi đua số 4 Bộ Công an gồm.
Công an 8 tỉnh Hà Nam, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2024.
Theo số liệu thống kê, 6 tháng đầu năm 2022, công an các tỉnh đã xác lập triệt phá 258 chuyên án.
Triệt xóa 148 nhóm, ổ nhóm hình sự, phát hiện xử lý 31 vụ với 37 đối tượng liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Khởi tố 227 vụ với 286 bị can vi phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế.
Bắt giữ 3.848 vụ với 5.481 đối tượng phạm tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Điều tra, khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt tỷ lệ 99.
Vượt 9,91% chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Phát biểu tại hội nghị, đại diện công an các tỉnh trong cụm thi đua số 4 khẳng định.
Thời gian tới, các đơn vị tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Triển khai hiệu quả nhiều giải pháp, kế hoạch nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quyết tâm nâng cao tỷ lệ điều tra phá án, không để oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Nhân dịp này, 8 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến có thành tích xuất sắc trong thực hiện phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2022 được biểu dương, vinh danh tại hội nghị.